Ngày 23 tháng 3, hai tàu cá QNG 90045 TS và QNG 90440 TS cùng 18 thuyền viên đã cập cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Theo trình báo của các ngư dân, trên đường đi đánh bắt hải sản, các ngư dân cùng hai tàu đã bị kẻ lạ tấn công cướp phá.
Ông Đặng Tầm, chủ tàu cá QNG 90045 TS cho biết, ngày 3 tháng 3, tàu ông và tàu ông Đặng Bi, ngụ tại cùng ở thôn Châu Thuận Biển, xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, xuất bến đi đánh bắt hải sản.
Đến khoảng 10 giờ ngày 22 tháng 3, khi hai tàu đang neo gần đảo Đá Lồi thì bất ngờ bị hai tàu lạ chạy đến áp sát tấn công.
Sau khi lên tàu, những người lạ dồn các thuyền viên về phía trước và lục soát trên tàu.
Tất cả bộ đàm, dây điện, dây hơi lặn đều bị cắt phá hủy.
Chúng cũng lấy hết hơn 2 tấn thủy sản của các ngư dân đánh bắt được trong hơn 20 ngày đi biển.
Do bị tấn công bất ngờ, các ngư dân không kịp trở tay.
Đây không phải là lần đầu tiên tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi bị tấn công đập phá.
Sau khi cập cảng, trạm biên phòng Tịnh Kỳ đã kiểm tra hiện trạng hai tàu cá, tiến hành xác minh điều tra làm rõ.